Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết tối ngày 22 tháng 4 của chúng tôi. Quý vị thân mến, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, một đợt không khí lạnh nhẹ đã bắt đầu khiến nhiệt độ giảm ở nhiều tỉnh thành miền Bắc nước ta. Dự báo đêm nay và ngày mai, gió đông bắc sẽ về đến Hà Nội và các khu vực lân cận. Dù không khí lạnh khá nhẹ nhưng cũng sẽ khiến nhiệt độ Hà Nội vào tối nay và sáng sớm mai xuống dưới 30 độ C, trời mát hơn.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Rác, tập trung vào sáng và chiều tối. Do những trận mưa dông thường xuất hiện đột ngột và rất khó dự báo chính xác.
Nên trong những khoảng thời gian trên, người dân nếu phải ra ngoài nên mang theo đồ dùng che mưa.
Hoặc có phương án tránh mưa phù hợp, không cố di chuyển trên đường trong cơn rông.
Vì có thể có lốc sét, mưa đá rất nguy hiểm.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần chi tiết dự báo thời tiết của các khu vực đêm nay và sáng mai 23 tháng 4.
Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, từ chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 23 đến 31 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày nắng, riêng khu vực Tây Bắc có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác, riêng khu Tây Bắc có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ từ 23 đến 37 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, từ chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 23 đến 31 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, phía Bắc ngày nắng, vùng núi phía Tây có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Chiều tối có mưa rào và dông vài nơi. Riêng Thanh Hóa và Nghệ An, chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 25 đến 39 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng. Riêng phía Bắc từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt. Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tây Nguyên có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ từ 22 đến 37 độ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ từ 26 đến 37 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành trên cả nước.